Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Nhiệm vụ trọng tâm là bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026. Sáng nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18 đã khai mạc kỳ họp thứ 11. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và chỉ đạo kỳ họp. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, cố gắng và kết quả.
Mà tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong thời gian qua.
Trong đó 11 trên 12 chỉ tiêu về kinh tế xã hội đạt và vượt kế hoạch.
Tăng trưởng kinh tế duy trì ở mức khá, ước đạt 3,4%, cao hơn so với con số tăng trưởng của cả nước.
phú thọ cũng đã tổ chức thành công đại hội đảng các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cơ bản tán thành với những nhiệm vụ trọng tâm.
Giải pháp chủ yếu đã nêu trong các báo cáo trình tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Đồng thời đề nghị tỉnh Phú Thọ cần quán triệt sâu sắc, tạo sự thống nhất đồng bộ.
Trong nhận thức và hành động của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ và nhóm giải pháp.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Phú Thọ lần thứ 19 đã đề ra.
Tiếp tục tập trung cùng cả nước vừa kiểm soát dịch COVID-19 hiệu quả.
Vừa thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, sớm hoàn thành và triển khai có hiệu quả.
Quy hoạch tỉnh giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Cùng với đó tiếp tục cải thiện mạnh mẽ thực chất môi trường đầu tư kinh doanh.
Thông qua việc đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Đồng thời tập trung chỉ đạo tổ chức tốt cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một
Phấn đấu xây dựng tỉnh Phú Thọ là tỉnh phát triển hàng đầu của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Sáng nay, kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 đã khai mạc.
Tại kỳ họp cuối cùng của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội khóa 15 này.
Các đại biểu sẽ xem xét quyết nghị hàng loạt vấn đề quan trọng.
Các nghị quyết mang tính định hướng phát triển của thành phố Hà Nội cho năm 2020.
Và giai đoạn tiếp theo và các nội dung có tác động liên quan tới đời sống dân sinh.
Dự phiên khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Trong bối cảnh còn gặp nhiều khó khăn, trong năm 2020 do đại dịch gây ra.
Kinh tế thủ đô tiếp tục duy trì sự tăng trưởng và phát triển.
Trong đó đạt và vượt 16 trên 22 chỉ tiêu chủ yếu.
GRDP ước tăng 3,98%, cao gấp khoảng 1,5 lần mức bình quân chung của cả nước.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
những kết quả đạt được trong năm hai nghìn hai mươi
2020 và cả giai đoạn 2016-2020 có đóng góp rất quan trọng của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Với vai trò vị trí là cơ quan quyền lực nhà nước ở địa phương.
Đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân thủ đô.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng cho rằng.
Thủ đô Hà Nội còn không ít những việc chưa đáp ứng được yêu cầu và mong đợi của cử tri.
Như quy hoạch, xây dựng, quản lý đô thị, trật tự an toàn giao thông, bảo vệ môi trường.
Một số mặt chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của thủ đô.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của một số cấp ủy, tổ chức đảng còn thấp.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị các đại biểu cần thảo luận.
Cho ý kiến để bổ sung hoàn thiện chủ đề công tác của năm.
Và xem xét quyết định những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Mang tính đột phá để tạo cho được những chuyển biến căn bản trên mọi lĩnh vực.
Ngay trong năm 2021, nhất là những vấn đề dân sinh bức xúc tồn tại kéo dài nhiều năm.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ kiện toàn chức danh.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, các phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhiệm kỳ 2016-2021, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị các đại biểu thảo luận.
Đánh giá và lựa chọn những cán bộ thực sự xứng đáng để bầu các chức danh.
Nhằm sớm hoàn thiện tổ chức bộ máy, bảo đảm thông suốt hoạt động của hệ thống chính trị.
Sáng nay mùng 7 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khai mạc kỳ họp thứ 16 khóa 9.
Nhiệm kỳ 2016-2021 với nhiều nội dung quan trọng, trong đó có 52 tờ trình.
Báo cáo về đề nghị phê duyệt chủ trương đầu tư trên nhiều lĩnh vực nhằm thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội của thành phố trong thời gian tới. Kỳ họp sẽ diễn ra đến hết ngày 9.
Do chịu ảnh hưởng của hai đợt dịch COVID-19 nên nhiều chỉ tiêu kinh tế quan trọng.
Sụt giảm và có mức tăng trưởng khá thấp, quy mô tổng sản phẩm năm 2020 ước đạt hơn 101.
Tỷ đồng, tổng sản phẩm bình quân đầu người ước đạt hơn 87 triệu đồng.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng định hướng, dịch vụ, công nghiệp, nông nghiệp.
Theo kịch bản dự báo năm 2021, kinh tế thành phố Đà Nẵng sẽ phục hồi nhanh.
Tốc độ tăng GRDP năm 2021 đạt 8,5 đến 9%, phấn đấu tổng giá trị tăng thêm của các khu vực.
Dịch vụ, công nghiệp và xây dựng.
Tương đương với kết quả năm 2019, doanh thu dịch vụ lưu trú và lữ hành tăng trên 150% so với năm 2018.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sáng nay cho biết đã nhận được chỉ đạo.
Từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai về việc bảo đảm an toàn công trình.
Và hạ du hồ thủy điện Hương Điền.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đề nghị các đơn vị liên quan.
Chỉ đạo chủ hồ thủy điện Hương Điền theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ và tổ chức vận hành.
Theo đúng quy trình vận hành liên hồ đã được phê duyệt, bảo đảm an toàn cho công trình và hạ du.
Cắm biển cảnh báo, quan trắc, theo dõi diễn biến, đánh giá ảnh hưởng sạt lở tới công trình thủy điện.
Hương Điền và an toàn phía hạ du. Do ảnh hưởng của mưa lớn, khu vực hạ lưu hồ Hương Điền đã xảy ra.
Sạt lở phía hạ lưu vai trái đập, vị trí điểm sạt lở cách chân đập thủy điện Hương Điền từ 60 đến 200 mét.
Gây lo lắng cho các địa phương phía hạ du.
Thưa quý vị, giá trị của rừng ngập mặn đối với ứng phó biến đổi khí hậu là rất quan trọng.
Trồng rừng ngập mặn được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu góp phần giảm thiểu rủi ro và thảm họa.
Cho người dân vùng ven biển. Tuy nhiên, theo đại diện Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Diện tích rừng ngập mặn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đang suy giảm rất nhanh.
Do đó, chung tay bảo vệ rừng ngập mặn là việc làm rất cấp bách, ghi nhận tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Qua điều tra khảo sát mức độ phân bố rừng ngập mặn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa cho thấy.
Rừng ngập mặn hiện phân bố giải rác, bị suy giảm mạnh về diện tích và chất lượng.
Nguyên nhân là do rừng ngập mặn chưa được chăm sóc, bảo vệ chú đáo.
Một số nơi tự ý chuyển đổi thành diện tích nuôi tôm, cá hoặc mục đích sử dụng khác.

Theo các chuyên gia, chỉ có một vài khu vực được giao cho doanh nghiệp quản lý là được bảo vệ tốt.
Tuy nhiên, những mô hình ấy chưa nhiều và chưa đủ để khơi dậy một phong trào, ý thức tự giác bảo vệ môi trường.
Do đó, một mặt nhà nước cần phải hoàn thiện quy định về quản lý và quy hoạch rừng ngập mặn.
Mặt khác phải huy động thêm nhiều doanh nghiệp, các tổ chức xã hội cùng tham gia phát triển, bảo vệ rừng ngập mặn.
Góp phần chống biến đổi khí hậu hiện nay. Suốt thời gian qua thì về phía doanh nghiệp cũng đã bảo quản tốt và duy trì, ngoài ra cũng trồng thêm nhiều cái chủng loại phù hợp để mà tăng thêm cái màu xanh cũng giống như sinh thái, làm cái đa dạng sinh thái của cái cụm rừng ngập mặn đó. Thì tiến tới chúng tôi tiếp tục.
Đầu tư để đưa thêm những cái cây con để nhân rộng, để mở rộng cái diện tích thêm. Đã đến lúc phải đẩy mạnh việc bảo vệ những bức tường xanh chắn sóng, chắn gió này.
Vì nó có ý nghĩa đặc biệt với các vùng ven biển.
Xong, để làm được việc này, cần có sự chung sức của cả hệ thống chính trị và của cả cộng đồng dân cư.
Việc xã hội hóa chủ trương phát triển bảo vệ rừng ngập mặn là hướng đi cần được các cấp các ngành nghiên cứu nhân rộng.
Giao thông nghiêm trọng làm hai người thiệt mạng.
Trên 3,7 triệu đơn đặt hàng mua sắm trực tuyến.
Chuyển sang những thông tin về tình hình giao thông.
Thưa quý vị, tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 12, trên quốc lộ 3, đoạn qua xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy, khiến cho hai người tử vong.
Theo thông tin cơ quan chức năng cung cấp khoảng.
9 h ngày 6 tháng mười hai, ô tô mang biển kiểm soát 36C 20212 đang di chuyển trên quốc lộ 3.
Theo hướng Bắc Cạn đi Cao Bằng đã va chạm mạnh với xe máy đi cùng chiều, sau đó đâm vào ta luy dương.
Hậu quả hai bố con đi trên xe máy trú ở xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn tử vong.
Hiện nay cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tại Bắc Kạn, trong ngày hôm qua trên quốc lộ 3B, đoạn qua thành phố Bắc Kạn cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Làm cho một người chết.
Và hai người bị thương.
Cuối giờ chiều qua mùng 6 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông, công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang truy lùng nhóm quái xế tổ chức đua xe trên quốc lộ 1A và tháo chạy khi bị lực lượng chức năng chặn bắt.
Ngay khi nhận được tin báo có nhóm hơn 100 chiếc xe tụ tập đua xe trên quốc lộ 1A.
Theo hướng từ cầu vượt Gò Dương về cầu vượt Trạm 2 quận Thủ Đức.
Đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc.
Phối hợp công an quận Thủ Đức tổ chức chốt chặn, truy bắt.
Nhóm này sau đó chạy tán loạn ra các con hẻm, nhà dân.
Người dân địa phương cho biết nhóm này có khoảng 100 chiếc xe đã qua độ chế để đua tốc độ.
Lực lượng chức năng sau đó đã bao vây, truy lùng và bắt được hơn 10 xe.
Cùng hàng chục đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên trẻ tuổi.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức đợt cao điểm truy quét tệ nạn đua xe gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một số vụ giết và cướp xe ôm.
Các đối tượng gây án đã bị lực lượng công an truy bắt và xử lý.
Nhưng qua các vụ án này, có thể thấy là những người hành nghề xe ôm cần phải hết sức cảnh giác.
Trước loại tội phạm nguy hiểm này bởi chúng có thể ra tay sát hại để cướp tài sản bất cứ lúc.
Đây là hiện trường vụ giết người cướp xe ôm vừa xảy ra ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Đông, 55 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, lên thành phố Buôn Ma Thuột hành nghề xe ôm.
Thủ phạm là Lê Văn Thành, 24 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, đã bị công an bắt giữ sau 10 giờ gây án.
Nợ nần rồi, xong rồi giờ.
Ở trên đó người ta dí nợ em, xong rồi em bỏ chạy về đây, bỏ chạy về đây xong rồi lúc đó gặp chú xe ôm, xong chú hỏi đi xe không mà anh đi rồi.
Tại vì đi bộ xa nên đi xe xong rồi cướp tài sản.
Giết cướp xe ôm là một loại tội phạm đặc biệt nghiêm trọng, gây hậu quả lớn, xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Do đó người dân, đặc biệt là các bác tài xe ôm cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Những phương thức thủ đoạn của đối tượng cướp xe ôm vẫn là chuẩn bị sẵn hung khí.
Đeo túi khách giả dạng khách, thuê xe ôm vào ban đêm đến tuyến đường vắng để gây án.
Đối với tài xế xe ôm, trên đường đi nếu thấy bất thường thì cần từ chối không tiếp tục chở khách nữa.
Khi cảm thấy bất an thì cần báo tin cho người thân hoặc cơ quan chức năng để được hướng dẫn cách xử lý và can thiệp kịp thời.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Bộ Công an mới đưa ra cảnh báo về một phần mềm gián điệp được các đối tượng sử dụng nhằm lừa đảo trộm cắp.
Và chiếm đoạt tài sản của người dùng điện thoại hệ điều hành Android.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện đã có hàng chục bị hại tại các tỉnh thành phố như Đà Nẵng, Huế.
Tuyên Quang, Nghệ An, An Giang, Đắk Lắk bị các đối tượng trộm cắp chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Phần mềm gián điệp này được các đối tượng ngụy tạo giả danh ứng dụng điện thoại mang tên Bộ Công an.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng là dùng công nghệ VoIP tạo lập các số điện thoại ảo.
Giả mạo số điện thoại công khai của cơ quan thực thi pháp luật, thông báo cho bị hại đang bị điều tra.
Nếu không hợp tác sẽ bị bắt giữ, khởi tố.
Sau đó yêu cầu nạn nhân thay đổi điện thoại đang dùng sang sử dụng điện thoại hệ điều hành Android.
Sau khi nạn nhân cài đặt app mang tên Bộ Công an theo hướng dẫn của các đối tượng.
Nạn nhân sẽ phải điền thêm các trường thông tin hiển thị trên app giả mạo này như tên đăng nhập.
Mật khẩu, tài khoản ngân hàng, họ tên, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Các thông tin này sẽ được chuyển về máy chủ do các đối tượng quản lý.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng còn có thể điều khiển điện thoại di động của người dùng từ xa mà chủ điện thoại không hề hay biết.
Bộ Công an khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới của tội phạm mạng.
Tuyệt đối không truy cập các đường link không chính thống, không cài đặt các phần mềm, ứng dụng từ các nguồn không chính thống.
Thưa quý vị, 36 tỉnh thành phố sẽ kiểm tra và xử lý tên miền liên quan đến báo chí.
Dễ gây nhầm lẫn với trang thông tin điện tử tổng hợp.
Đây là yêu cầu của Bộ Thông tin và Truyền thông mới gửi tới 36 sở thông tin và truyền thông.
Tỉnh thành phố sẽ rà soát các tên miền liên quan đến báo chí là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng.
Quảng Bình, Vĩnh Long, Bình Phước, Lâm Đồng, Quảng Nam, Ninh Bình, Bình Dương, Quảng Trị, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Bắc Giang, Cần Thơ, Đắk Lắc, Tuyên Quang, Hải Dương, Tây Ninh, Thái Bình, Khánh Hòa, Nam Định.
Thanh Hóa, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Thừa Thiên Huế, Phú Thọ, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Kiên Giang, Lào Cai, Vĩnh Phúc, Gia Lai, Hòa Bình.
Trước đó, theo thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, nhiều trang thông tin điện tử tổng hợp cố tình mập mờ giữa trang thông tin điện tử tổng hợp.
Và báo điện tử bằng cách sử dụng những từ ngữ dễ gây nhầm lẫn cho độc giả trên tiêu đề trang chủ, tên miền như là báo, tạp chí, tin tức, news, online.
Sáng nay ngày 7 tháng 12, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã phối hợp với Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Công an tỉnh Lạng Sơn và cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Lạng Sơn tiến hành trục xuất 4 người Trung Quốc về nước sau khi hoàn thành cách ly theo quy định.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 11, trong lúc tuần tra kiểm soát, Công an thành phố Hà Tiên đã phát hiện và bắt giữ 4 người mang quốc tịch Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để sang Campuchia.
Làm việc được biết các đối tượng trước đây từng làm việc ở Campuchia, đến cuối năm 2019 về lại Trung Quốc.
Sau đó do dịch bệnh COVID-19 nên không thể quay về Campuchia.
Các đối tượng đã thuê người dẫn đi đường tiểu ngạch qua lãnh thổ Việt Nam để sang Campuchia.
Đến tối ngày 5 tháng 11 thì bị công an thành phố Hà Tiên phát hiện và bắt giữ và đưa vào khu cách ly tập trung cho đến ngày bị trục xuất về nước.
Bộ Luật Lao động năm 2019 sắp có hiệu lực thi hành vào ngày 1 tháng 1 năm 2021, cho phép người lao động được từ chối làm việc trong những trường hợp như sau.
Thứ nhất, từ chối việc làm nếu có nguy cơ rõ ràng đe dọa trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe trong quá trình thực hiện công việc.
Thứ hai, từ chối làm thêm giờ trong trường hợp đặc biệt nếu công việc này có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe của người lao động.

Trường hợp khi bị chuyển làm công việc khác so với hợp đồng lao động quá 60 ngày làm việc, cộng dồn trong một năm khi gặp khó khăn đột xuất do thiên tai, hỏa hoạn, dịch bệnh nguy hiểm mà người lao động không đồng ý.
Người lao động không đồng ý tạm thời làm công việc khác so với hợp đồng lao động quá 60 ngày làm việc cộng dồn trong vòng một năm mà phải ngừng việc thì người sử dụng lao động phải trả lương ngừng việc theo quy định.
Thưa quý vị, theo ghi nhận của sàn giao dịch việc làm Hà Nội, dịp cuối năm.
Nhiều doanh nghiệp đã tăng đăng ký tuyển số lượng lớn nhân viên, trong đó tập trung vào các ngành nghề như là nhân viên kỹ thuật, nhân viên kinh doanh, công nhân sản xuất, cơ khí, hàn, xây dựng, hành chính, nhân sự, nhân viên kinh doanh, bán hàng, kế toán.
Nhiều chuyên gia nhận định từ nay đến Tết Nguyên đán năm 2021, nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp còn tăng cao, cơ hội việc làm tập trung chủ yếu vào nhóm 26 đến 35 tuổi.
Mức lương trung bình các doanh nghiệp trả cho người lao động dịp cuối năm từ 5 đến 20 triệu đồng.
Trong đó mức 5 đến 7 triệu đồng một tháng dành cho lao động chưa có tay nghề, sinh viên mới ra trường hoặc các công việc thời vụ bán thời gian.
Theo thông tin từ Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương, sau 60 giờ mua sắm trực tuyến Việt Nam nằm trong sự kiện Online Friday 2020 với chủ đề.
Siêu sao siêu sale diễn ra từ 0 giờ ngày 4 tháng 12 tới 12 giờ ngày 6 tháng 12 đã có 11,2 triệu lượt xem thông tin trên ứng dụng và thiết bị.

Khách hàng sử dụng nhiều nhất trong sự kiện là so sánh giá với trên 1,4 triệu lượt tương tác so sánh giá.
Chương trình voucher mua sắm Việt Nam áp dụng toàn quốc trên 52 website, sàn thương mại điện tử trong 60 giờ đã ghi nhận trên 3,7 triệu đơn đặt hàng, tăng 267% so với ngày trung bình trong năm.
Chiều tối qua, Quỹ Đạo Phật Ngày nay phối hợp cùng với Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học lần thứ 8.
Với thông điệp cho đi là còn mãi, đang lan tỏa ngày càng mạnh mẽ thông qua sự tuyên truyền, vận động của Quỹ Đạo Phật ngày nay, đã có hơn 4.500 người phát tâm đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học.
Số lượng đăng ký đông nhất là vào năm 2019 với 1.278 người. Năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19, có hơn 500 người đăng ký tham gia.
Cho đến nay, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã tiếp nhận hơn 40.000 người tình nguyện đăng ký.
Tham gia hiến tạng và hiến xác phục vụ cho y học. Thống kê cho thấy, mỗi năm cả nước có hàng ngàn ca bệnh rơi vào tình cảnh thiếu mô tạng để cấy ghép phục hồi sức khỏe, duy trì sự sống.
Trong những năm qua, phong trào xây dựng nông thôn mới tại Thanh Hóa đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Xuyên suốt quá trình này, các tri bộ cơ sở đã nêu cao tính tiên phong gương mẫu, đóng vai trò quan trọng trong thay đổi của diện mạo nông thôn từng ngày.
Chi bộ thôn Văn Bắc, xã Đông Văn, huyện Đông Sơn được bầu là tập thể tiêu biểu với thành tích ấn tượng trong xây dựng nông thôn mới.
Năm hộ tại thôn đã tự nguyện hiến đất để bê tông hóa gần 3 km đường giao thông ngõ xóm.
Trong 4 tỷ đồng đã huy động để xây dựng nông thôn, 70% là do nhân dân đóng góp.
xuyên suốt quá trình này các tri bộ cơ sở đã nêu cao tính tiên phòng gương mẫu đóng vai trò quan trọng trong thay đổi của diện mạo nông thôn từng ngày

phổ biến những mô hình liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị đem lại hiệu quả kinh tế cao
Giữa Liên minh châu Âu và Anh thời kỳ hậu Brexit đã đạt được bước đột phá trong đêm qua tại Bruxelles.
Sau khi hai bên thống nhất được thỏa thuận về quyền tiếp cận ngư trường.
Đây là một trong ba bất đồng lớn nhất giữa EU và Anh trong suốt 9 tháng qua.
Phía Anh cho phép các ngư dân châu Âu được đánh bắt cá trong vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý của Anh.
Đổi lại, phía châu Âu chấp nhận rằng đặc quyền này sẽ chỉ kéo dài từ 5 đến 7 năm.
trước khi hai bên đạt được một thỏa thuận mới.
Một số nước châu Âu, đặc biệt là Pháp, trong những ngày qua đã công khai tuyên bố.
Sẽ bỏ phiếu phủ quyết bất kỳ thỏa thuận hậu Brexit nào nếu quyền lợi của các ngư dân châu Âu bị đe dọa.
Các nhà đàm phán EU và Anh bước sang thảo luận bất đồng lớn thứ hai.
Liên quan đến việc bảo đảm các điều kiện cạnh tranh thương mại công bằng giữa hai bên.
Ngày 6 tháng 12, các nhà lãnh đạo Pháp và Đức đã gửi chỉ thị cứng rắn cho trưởng đoàn đàm phán EU.
Ông Michel Barnier, rằng phía EU kiên quyết trừng phạt Anh nếu Anh thay đổi chính sách để tạo lợi thế cạnh tranh.
Lãnh đạo các nước châu Phi vừa kết thúc thảo luận trực tuyến để đánh giá lại việc triển khai kế hoạch đầy tham vọng.
Vì một châu Phi không xung đột trong 4 năm qua.
Sự kiện được tổ chức trong bối cảnh tình trạng bất ổn bạo lực đang leo thang tại nhiều khu vực của châu lục.
Năm 2013, Liên minh châu Phi AU đã thông qua kế hoạch nhằm chấm dứt tình trạng xung đột.
Ở châu lục vào năm hai nghìn.
Phát biểu khai mạc, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa giữ cương vị Chủ tịch luân phiên AU nhấn mạnh rằng.
Tới nay tiếng súng vẫn chưa dứt ở khu vực.
Có những thiếu sót trong quá trình triển khai kế hoạch phải được khắc phục ngay lập tức.
Khủng bố và chủ nghĩa cực đoan bạo lực đang tàn phá khu vực Sahel và miền Bắc Mozambique.
Đặc biệt là tình hình tại phía Tây Sahara, nơi bất ổn bùng phát trong thời gian gần đây.
Giữa Maroc và lực lượng phiến quân Polisario.
Trong khi giao tranh ở Ethiopia.
Đến nay đã khiến hàng nghìn người thiệt mạng và hàng chục nghìn người phải rời bỏ nhà cửa.
Để vượt biên giới sang Sudan.
Liên quan đến vụ sát hại nhà khoa học hạt nhân hàng đầu của Iran.
Mohsen Fakhrizadeh, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cho rằng.
Vũ khí để dùng để ám sát nhà khoa học này đó là một khẩu súng máy.
Được điều khiển bằng vệ tinh với trí thông minh nhân tạo.
Phó chỉ huy lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Đô đốc Ali Fazavi tiết lộ với truyền thông rằng.
Nhà khoa học Mohsen Fakhrizadeh đang lái xe trên đường cao tốc bên ngoài thủ đô Tehran của Iran.
Theo sau là 11 vệ binh vào ngày 27 tháng 11 thì bị một khẩu súng máy nhắm và bắn 13 phát.
Khẩu súng máy được gắn trên một chiếc xe bán tải Nissan.
Và chỉ tập trung vào khuôn mặt của ông Fakhrizadeh vì vợ của nhà khoa học.
Mặc dù chỉ cách ông 25 cm nhưng không hề bị bắn.
Khẩu súng được điều khiển trực tuyến thông qua một vệ tinh.
Và sử dụng máy ảnh tiên tiến cùng trí thông minh nhân tạo để xác định mục tiêu.
Người đứng đầu nhóm bảo đảm an ninh cho ông Fakhrizadeh.
Trúng 4 viên đạn khi lao vào che chắn cho nhà khoa học.
Và không có kẻ khủng bố nào tại hiện trường.
Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại